Những ngày này, cả nước đang tưng bừng chào mừng kỷ niệm 75 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Chúng ta hãy cùng đến với cảm xúc của những người dân trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Với những suy nghĩ ước vọng về Tổ quốc thân yêu của mình trong ngày độc lập.
Lực của ta thì lớn hơn trước rất nhiều.
Từ một cái nước nghèo đói bị chiến tranh tàn phá.
Bây giờ chúng ta đã có một cái cơ đồ là mà có một cái nền kinh tế thuộc cái loại thu nhập trung bình.
Chúng tôi sống đã hơn 80 năm rồi thì được chứng kiến.
Cái vị thế đó nó đã thay đổi từng ngày từng giờ như thế nào mà chưa bao giờ lại được như ngày nay.
Đất nước chúng ta đã phát triển rất là nhiều, khoa học đã có nhiều tiến bộ.
Về kinh tế xã hội, về đời sống, về an sinh xã hội tôi thấy đã rất tốt. Tự hào.
Về quốc gia, về dân tộc mình.
Rõ ràng là đạt được cái thành tựu như bây giờ, được độc lập tự do.
Và đặc biệt là xây dựng được đất nước ta có.

Thì nó đã trả giá không chỉ bằng thời gian mà bằng rất nhiều công sức.
Xương máu của rất nhiều các thế hệ cha anh.
Cái mong muốn lớn nhất thì chúng ta là giấc mơ hóa rồng của chúng ta.
Thì đã thực hiện được một phần rồi.
Và chúng ta, tôi cũng chỉ có một mong muốn là chúng ta thực hiện được.
Cái giấc mơ này càng nhanh càng tốt.
Ngay từ những ngày còn là học sinh đến trường ấy.
Thì những cái cảm xúc về ngày Tết độc lập.
Đối với chúng tôi là những cái cảm xúc luôn trào dâng.
Và có những ý nghĩa rất là lớn.
Đặc biệt năm nay là kỷ niệm 75 năm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Nếu là dịp bình thường thì chúng ta sẽ tổ chức những cái lễ rất là kỷ niệm rất là lớn.
Nhưng vì dịch bệnh thì chúng ta lại có những cái kỷ niệm nó phù hợp với phòng chống dịch.
Mặc dù là có tổ chức lớn hay nhỏ nhưng mà trong lòng nhân dân chúng tôi.
Cũng vẫn cảm thấy rất là.
Yên ổn, rất là tự hào về một cái dân tộc Việt Nam, về đất nước Việt Nam chúng ta. Tôi.
Rất tự hào về cái ngày này vì ông cha ta đã hy sinh để có ngày độc lập hôm nay.
Riêng bản thân tôi, người con quê hương Cần Thơ, là xin hứa là ra sức học tập, lao động.
Phấn đấu để góp một phần nhỏ bé xây dựng quê hương.
Ngày càng giàu.
Đẹp hơn.